Cho người dân là nhiệm vụ được đặc biệt chú trọng. Chủ trương ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp của tỉnh Hà Nam được xem là giải pháp đột phá nhằm phát triển nông nghiệp theo hướng hiện đại.
Những năm qua, tỉnh Hà Nam đã triển khai nhiều giải pháp cùng các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp trong sản xuất, kinh doanh.
Lĩnh vực nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao của tỉnh Hà Nam đã thu hút được không ít doanh nghiệp lớn đầu tư.
Hai hectare ruộng đất của công ty cổ phần đầu tư và phát triển nông nghiệp công nghệ cao Hà Nam tại xã Nhân Khang, huyện Lý Nhân.
Hạ tầng điện, nước, đường giao thông đã được xây dựng.
Khu nhà kính để trồng dưa vân lưới Nhật Bản rộng hơn 10 hectare, năng suất khoảng 25 tấn một hectare một vụ.
Mỗi năm, 1 hectare trồng dưa lưới cho thu nhập khoảng 3 tỷ đồng.
Công nghệ sản xuất của chúng tôi hiện nay ở đây thì được toàn bộ các cái giống đều được sản xuất trong nhà màng.
Nhà kính hiện đại, xây dựng hiện đại theo công nghệ của Israel và cái quy trình chăm sóc, nghĩa là quy trình về mặt dinh dưỡng để mà nuôi cây thì áp dụng theo cái quy trình chăm sóc của Nhật Bản.
Toàn bộ cái sản xuất dưa lưới này đều tập trung vào sản xuất các cái giống dưa lưới có nguồn gốc được nhập trực tiếp từ Nhật Bản.
Sản phẩm được sản xuất ra thì đều đã được ký hợp đồng trước với các cái siêu thị lớn ở toàn khu vực miền Bắc này.
Cùng với sản phẩm chủ đạo là dưa lưới, mỗi tháng, Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Nông nghiệp Công nghệ cao Hà Nam còn cung cấp cho hệ thống các siêu thị trong vùng khoảng 10 tấn dưa leo.
Công ty cũng ký hợp đồng liên kết sản xuất dưa lưới với ba hộ dân.
Tuy mới ở giai đoạn 1, nhưng công ty đang tạo việc làm và thu nhập ổn định cho 30 lao động địa phương, mức thu nhập hàng tháng từ 5 đến 7 triệu đồng và hàng chục lao động thời vụ khác.
Đối với các sản phẩm dưa leo thì hiện nay chúng tôi đang tập trung sản xuất vào cái hai.
Cái sản phẩm dưa chủ lực hiện nay là cái dưa dài, có cái độ giòn và rất là phù hợp với thị hiếu của người Việt Nam.
Cái thứ hai là các cái sản phẩm dưa trung tử, tức là dưa quả có kích thước nó ngắn hơn.
Và đây là những cái giống dưa mà trinh sinh, tức là không cần phải thụ phấn, vẫn hình thành quả, phát triển quả, đảm bảo cho cái năng suất và chất lượng rất là tốt.
Công ty VinEco Hà Nam đã đầu tư trên 260 tỷ đồng để xây dựng cơ sở hạ tầng nội khu như nhà điều hành, hệ thống công trình thủy lợi, 6 nhà kính, mỗi nhà kính công nghệ Israel có diện tích 1 hectare.
Đến nay, 130 hectare trên tổng số 180 hectare đất thuê đã được công ty đưa vào trồng các loại rau quả.
Mỗi ngày, nông trường này cung cấp hàng chục tấn rau quả sạch và chất lượng ra thị trường.
Công ty cũng đang chủ trương xây dựng hệ thống nhà kính để trồng thêm dưa lưới và rau hữu cơ trên diện tích còn lại.
Với sự đầu tư bài bản thì Vinaco Hà Nam triển khai sản xuất rau trên quy mô lớn, áp dụng các công nghệ tiên tiến từ các nước như Israel, Nhật Bản, Hà Lan.
Cụ thể với Israel thì chúng tôi áp dụng công nghệ tưới tiết kiệm nước, điều khiển tưới và châm phân tự động và một số các công nghệ canh tác tiên tiến trong nhà.
Nhật Bản thì chúng tôi áp dụng cái hệ thống máy móc cơ giới hóa tự động Kubota. Còn
Hà Lan thì chúng tôi áp dụng một số các loại giống cây trồng tiên tiến phù hợp với các cái mô hình canh tác hiện có tại nông trường.
Để đảm bảo chất lượng và an toàn thực phẩm cho các sản phẩm rau quả tươi, Vinaco Hà Nam thực hiện quy trình sản xuất tập trung khép kín, tuân thủ nghiêm ngặt các cái tiêu chí về mẫu mã, chất lượng, an toàn thực phẩm của VietGAP.
Hiện nay thì Vinaco đang sản xuất đa dạng các loại rau có năng suất cao và chất lượng VietGAP.
Đặc biệt một số các loại rau Vinaco.
Do áp dụng cái công nghệ khoa học kỹ thuật tiên tiến thì đem lại cái năng suất và cái hiệu quả kinh tế cao.
Ví dụ như là dưa chuột là chúng tôi có thể đạt được 80 tấn trên một ha, cà chua là đạt sản lượng từ 110 đến 120 tấn trên một ha.
Bên cạnh trồng trọt, trên địa bàn tỉnh Hà Nam cũng đã hình thành hàng chục hợp tác xã chăn nuôi.
Ngoài gia súc, gia cầm đã xuất hiện thêm những mô hình chăn nuôi mới đầy triển vọng.
Với diện tích 4,2 hectare mặt nước.
Đầu năm 2019, anh Nguyễn Văn Hiếu, ngụ ở xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng, cùng 8 thành viên khác đã mạnh dạn thành lập hợp tác xã Sông Trong Ao Hải Đăng.
Đầu tư kinh phí hơn 3 tỷ đồng để thực hiện việc cải tạo lại, kiên cố hóa bờ đập.
Sau đó cho xây dựng, lắp đặt hệ thống luồng lạch để điều tiết nước và bắt đầu nhập hơn 2 vạn cá giống chấm về nuôi.
Dù nuôi trong ao, nhưng đàn cá luôn được bơi lội trong dòng nước mát nhờ vào hệ thống thiết bị bơm tạo dòng.
Mô hình này được anh Hiếu và mọi người gọi vui là cho cá tập gym, tập thể dục. Được trên hơn 200 triệu mỗi một cái mô hình. Ngoài ra thì cũng tạo điều kiện hết sức có ban lãnh đạo của Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, ban giám đốc rồi cũng như các phòng thủy sản. Hai nữa là khi triển khai thì có phòng nông nghiệp huyện, chính quyền địa phương thì có đảng ủy.
Cũng tạo điều kiện hỗ trợ về cơ chế, hướng dẫn và cũng động viên để cho thực hiện cái mô hình này. Cùng với hệ thống tạo dòng, toàn bộ đàn cá của hợp tác xã đều được cho ăn bằng hệ thống cho ăn tự động.
Chỉ cần bấm nút, cám ăn sẽ được phóng thẳng từng đợt xuống mặt hồ.
Việc cá luôn nổi và vận động giúp cho người nuôi có thể xác định được trọng lượng để điều tiết lượng thức ăn sao cho phù hợp, tránh lượng cám dư thừa gây ô nhiễm nguồn nước.
Khu vực sau bể nuôi đã được lắp đặt hệ thống thu toàn bộ phân, thức ăn thừa để dồn vào một bể chứa.
Chất thải này được xử lý rồi quay vòng dùng để tưới cho vườn cây ăn quả.
Nhờ áp dụng mô hình sông trong ao, năng suất cá đã tăng gấp từ 4 đến 5 lần so với cách nuôi truyền thống.
Sau gần một năm, lứa cá đầu tiên của hợp tác xã sông Trong Ao Hải Đăng đã bắt đầu cho thu hoạch.
Không chỉ bán cá tươi, hợp tác xã này còn chế biến các sản phẩm từ cá như chả cá rô, ruốc cá chấm, cá kho niêu đất nhằm tăng hiệu quả kinh tế.
Tuy mới hoạt động được hơn một năm nhưng hợp tác xã cũng đã xây dựng được.
Một số cửa hàng phân phối sản phẩm trên địa bàn tỉnh Hà Nam. Mô hình này là nó ưu điểm hơn so với nuôi truyền thống là nó cho được cái môi trường sạch sẽ và nó quản lý được nguồn nước, và khi mình thu hoạch cá thì không cần phải bơm gạn ao.
Cũng bắt được cá, thu hoạch lúc nào cũng được. Hợp tác xã mình thì đang phát triển thêm diện tích 2 ao nuôi nữa, thì có một cái trại nuôi như này nữa thì cũng xây dựng xong cái phần thô rồi.
Có một tháng nữa là cho vào vận hành thì diện tích nó phải 1,2 hectare.
Còn một cái diện tích nữa gần 6 hecta nữa thì cũng sắp triển khai.
Giai đoạn 2018-2019, Hà Nam có 84 xã đã tổ chức tích tụ, tập trung đất đai được hơn 1.800 ha.
Với khoảng 5.600 nông hộ, xây dựng được 161 mô hình sản xuất lúa, rau củ quả, hoa, cây dược liệu.
Quả tham gia chuỗi liên kết sản xuất nông sản sạch.
Hoàn thành phê duyệt 6 khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao với tổng diện tích gần 700 ha.
Trong đó 3 khu đã đi vào hoạt động và cho sản phẩm.
Theo đánh giá, các mô hình liên kết sản phẩm sản xuất ra được bao tiêu toàn bộ.
Giá bán ổn định theo hợp đồng kinh tế đã ký kết.
Giá trị sản xuất trên hectare đất canh tác cao hơn so với sản xuất truyền thống từ 15 đến 20%.
Các dự án do các doanh nghiệp thực hiện tại khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn tỉnh.
Được thực hiện theo chuỗi, quy mô tập trung.
Sản phẩm sản xuất ra đảm bảo an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP và gắn kết với thị trường tiêu thụ.
Nên đạt hiệu quả kinh tế cao hơn so với sản xuất truyền thống từ 20 đến 30%.
Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh đã cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu sản phẩm chất lượng Hà Nam.
Cho 15 tổ chức, đơn vị cá nhân và hỗ trợ in tem truy xuất nguồn gốc xuất xứ sản phẩm cho 6 cơ sở.
Xác định doanh nghiệp vừa là hạt nhân, vừa là động lực để hướng nông nghiệp đến sản xuất.
Hàng hóa tập trung với quy mô lớn, Hà Nam đã ban hành nhiều chính sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Đặc biệt trong việc bàn giao mặt bằng sạch và xây dựng cơ sở hạ tầng.

cho mười năm tổ chức đơn vị cá nhân và hỗ trợ intem truy xuất nguồn gốc xuất xứ sản phẩm cho sáu cơ sở
Xuất hàng hóa để kêu gọi và thu hút đầu tư. Thế và cái thứ hai là đầu tư để hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng, hệ thống thủy lợi, đường giao thông, đường điện.
hàng hóa tập trung với quy mô lớn hà nam đã ban hành nhiều chính sách hỗ trợ doanh nghiệp để hướng nông nghiệp đến sản xuất

hàng hóa tập trung với quy mô lớn hà nam đã ban hành nhiều chính sách hỗ trợ doanh nghiệp đến sản xuất
Trong quá trình hoạt động thì doanh nghiệp được rất là nhiều cái sự quan tâm, hỗ trợ từ Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Cũng như là các cái cấp ban ngành từ tỉnh tới địa phương.
Cụ thể như là Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam thì là đã hỗ.
Trợ doanh nghiệp trong cái việc quy hoạch giao đất tập trung, hỗ trợ xây dựng cái hệ thống trạm biến áp để cung cấp điện phục vụ sản xuất, xây dựng các cái hệ thống trạm bơm tiêu úng và xây dựng cái hệ thống kênh để cung cấp nước phục vụ sản xuất.
Nhận thấy sản xuất manh mún, phụ thuộc hoàn toàn vào thời tiết khiến mùa màng bấp bênh, nên khi được vận động, các hộ dân có đất trong khu này đã ký hợp đồng cho các doanh nghiệp thuê để sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Các doanh nghiệp cũng ưu tiên mời gọi các hộ dân này trở thành lao động của công ty.
Về chương trình cái kế hoạch mở rộng diện tích của Hà Nam thì một là vẫn tiếp tục triển khai các bước tích tụ và tập trung đất đai để kêu gọi và thu hút các doanh nghiệp.
Và đầu tư phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Cái thứ hai nữa là tạo cái điều kiện thuận lợi và hỗ trợ tích cực bằng các cơ chế chính sách của tỉnh, rồi tranh thủ các nguồn kinh phí của trung ương.
Ngân sách của trung ương thì để tạo điều kiện cho các hộ gia đình, hộ nông dân, các tổ hợp tác, các hợp tác xã để tham gia cái tích tụ tập trung đất đai theo với quy mô phù hợp với mình.
Để đầu tư phát triển nông sản sạch, làm vệ tinh liên kết chuỗi trong quá trình sản xuất nông sản.
Trong những năm gần đây, ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp theo chuỗi, từ sản xuất đến tiêu thụ đã được triển khai mạnh mẽ tại nhiều địa phương.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao cho các mặt hàng nông sản.
Đặc biệt là từ sau khi Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ quyết liệt chỉ đạo các bộ, ngành vào cuộc hỗ trợ phát triển sản xuất nông sản theo chuỗi.
Xu hướng liên kết nông dân, góp đất vào sản xuất và tạo mặt bằng sạch hỗ trợ doanh nghiệp đã và đang đem lại thành công.
Trong việc thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp công nghệ cao.
Và mô hình ở Hà Nam là một ví dụ điển hình.
Với định hướng rõ ràng, mục tiêu cụ thể và các chính sách phù hợp.
Tỉnh Hà Nam đang dần chuyển từ một địa phương sản xuất nông nghiệp truyền thống.
Sang địa phương sản xuất nông nghiệp hiện đại của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Tập quán chăn nuôi trâu, bò thả rông của nhiều hộ đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Đã ảnh hưởng đến chất lượng, giảm hiệu quả chăn nuôi do thất thoát và dịch bệnh.
Tác động xấu đến môi trường và sức khỏe cộng đồng.
Trước thực tế đó, từ năm 2016 đến nay, xã Canh Liên, huyện miền núi Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Đã triển khai xây dựng và thực hiện đề án nuôi bò chăn rắt không thả rông.
Được cán bộ xã vận động và hướng dẫn, nhiều hộ gia đình đã đưa trâu, bò về chăn nuôi.
Tại phần rẫy của gia đình, xây dựng khu vực chuồng trại riêng và dành một phần đất để trồng cỏ.
Làm nguồn cung cấp thức ăn ổn định cho bò.
Việc thực hiện đề án không nuôi trâu bò theo phương thức thả rông đã tạo điều kiện thuận lợi.
Trong công tác tiêm phòng, ngăn ngừa các loại bệnh trên đàn vật nuôi.
Giúp bà con đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây thay đổi nhận thức trong chăn nuôi.
Cải thiện kinh tế cho một trong những vùng có điều kiện kinh tế đặc biệt khó khăn của tỉnh Bình Định.